Mở rộng điều tra vụ án liên quan đến Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ sinh năm 1971.
Và Nguyễn Thị Dương sinh năm 1980, cùng trú tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn.
Phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Khám xét nơi ở đối với giám đốc Trung tâm Dịch vụ Đấu giá tỉnh Thái Bình.
Và ba cán bộ để điều tra có dấu hiệu phạm tội liên quan đến Đường Nhuệ.
Những người đã bị bắt tạm giam gồm Phạm Văn Hiệp sinh năm 1984, trú tại tổ 36 phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, là giám đốc trung tâm.
Dịch vụ đấu giá tài sản tỉnh Thái Bình thuộc Sở Tư pháp tỉnh Thái Bình. Vũ Gia Thành sinh năm 1977, trú tại tổ 7, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình, là đấu giá viên Trung tâm Dịch vụ đấu giá tài sản tỉnh Thái Bình thuộc Sở Tư pháp tỉnh Thái Bình. Trịnh Thị Minh Thúy sinh năm 1970, trú tại tổ 5, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình, là trưởng phòng của Trung tâm Phát triển Quỹ đất và Kỹ thuật Tài nguyên.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Bình.
Hà Văn Dũng sinh năm 1984, trú tại tổ 9 phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình.
Là nhân viên Trung tâm Phát triển Quỹ đất và Kỹ thuật Tài nguyên.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Bình.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Dùng súng đột nhập vào nhà dân cướp tài sản trị giá hơn 200 triệu đồng.
Hai đối tượng là Đào Huy Hoàng, tức Hoàng Đen, trú tại huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh.
Và Phạm Minh Hoàng, tức Hoàng Đặng, chú tại huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an huyện Xuân Lộc.
Bắt giữ để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, cả hai đối tượng trên mang theo súng và dao.
Vào khống chế cả nhà ông Trương Tiến Hậu, trú tại xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Cướp đi khoảng 7 cây vàng 18K, 20 triệu đồng, 100 đô la Mỹ và nhiều điện thoại với.
Tổng trị giá hơn 200 triệu đồng. Sau khi cướp, các đối tượng trốn khỏi hiện trường.
Đến sáng ngày 16 tháng 4, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Xuân Lộc.
Đã bắt được hai đối tượng khi Đào Huy Hoàng đang trốn tại tỉnh Bình Thuận.
Còn Phạm Minh Hoàng đang trốn tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật và 6 viên đạn.
vụ việc đang được công an tỉnh đồng nai điều tra xác minh làm rõ